Một phụ nữ người Lào đã bị lực lượng chức năng Việt Nam bắt quả tang khi đang vận chuyển một bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng Nang Si Súp La, 37 tuổi.
Ở tỉnh Atapu, Lào đang vận chuyển một bịch ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá nặng khoảng 1 kg.
Hiện lực lượng chức năng đã bản giao đối tượng tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y để điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Nam Định vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã nguy hiểm.
Thường mang theo vũ khí có độ sát thương cao, sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Đối tượng là Vũ Hành Tùy, trú tại thành phố Nam Định, bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Tùy đã có nhiều tiền án tiền sự và là đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Thường xuyên mang theo vũ khí bên người, sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Tùy thường xuyên thay đổi chỗ ở để tránh sự truy bắt của cơ quan công an.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Nam Định đã truy bắt thành công.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nam Định, thu giữ một dao, một lưỡi lê, một dùi quy điện và một quả lựu đạn.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn và thông tin từ quần chúng nhân dân phản ánh trên mạng xã hội.
Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã lập biên bản xử lý nhiều trường hợp cò mồi.
Treo kéo khách và xin tiền đò của du khách đi tham quan vãn cảnh chùa Hương.
Cụ thể, từ ngày mười đến ngày 17 tháng 2, Công an huyện Mỹ Đức đã phát hiện và lập biên bản xử lý 22 trường hợp.
Có hành vi treo kéo khách, phạt số tiền hơn 15 triệu đồng.
Trường hợp người dân đi xe máy bám đuôi mời chào du khách đi đò chùa Hương.
Ở dọc các tuyến đường dẫn vào khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Đã phát hiện một trường hợp là lái đò có hành vi xin tiền khách đi đò.
Ngoài ra, bắt quả tăng 4 trường hợp lái xuồng đò vi phạm sử dụng đò gắn bình ắc quy chở khách trái quy định.
Tạm giữ một xuồng, 5 bình ắc quy và yêu cầu 4 trường hợp trên ký cam kết không tiếp tục tái phạm.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Được ví như là cánh tay nối dài hỗ trợ cho lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện các nhiệm vụ giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn cơ sở.
Đó là sự hiện diện của các lực lượng như là công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố hay là dân phòng.
Tuy nhiên, thực tiễn tổ chức và hoạt động của các lực lượng này thì hiện đang phát sinh.
Và bộc lộ một số bất cập so với quy định pháp luật hiện hành.
Đó là những vấn đề gì và cần phải có những chính sách pháp luật như thế nào?
Để hoàn thiện nhằm củng cố phát huy vai trò của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nội dung này sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là lực lượng quần chúng tự nguyện.
Được thành lập ở xã phường thị trấn.
Trong đó, công an xã bán chuyên trách được thành lập từ năm 1945.
Bảo vệ dân phố được thành lập từ năm 1955.
Và dân phòng được thành lập từ những năm.

Lực lượng an ninh cơ sở này người ta là người sinh ra và lớn lên tại địa bàn.
Do đó tất cả mọi công việc của làng xã, văn hóa rồi cho đến các cái hoạt động truyền thống xưa nay.
Và tính cách từng gia đình con người ta đều nắm được.
Cái đấy là cái điều rất cần thiết.
Thế do đó phải chính thống, phải có một cái lực lượng.
Và có một cái pháp luật để quy định và điều chỉnh các việc đó.
Thực tế hiện nay, các chế độ hỗ trợ cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở còn tồn tại nhiều bất cập. Thì cái phụ cấp của lực lượng công an xã bán chuyên trách là rất là thấp. Cũng mong tạo các cấp chính quyền tạo điều kiện thuận lợi về công việc, về phụ cấp, về chế độ chính sách cho lực lượng công an xã bán chuyên trách chúng tôi. Đối với cái lực lượng bảo vệ trật tự an toàn xã hội.
Tại cơ sở đó thì bao gồm có các lực lượng.
Như là công an bán chuyên trách, thế rồi là bảo vệ tổ dân phố.
Dân phòng hiện nay là đang được điều chỉnh bởi các quy định khác nhau.
Chưa có các quy định pháp luật mang tính chất thống nhất.
Để mà điều chỉnh, chi phối hoạt động chung của các cái bộ phận này.
Do đó hiện nay là chúng tôi rất mong muốn là tới thời gian tới đây.
Bộ Công an trình Quốc hội và thông qua được luật tổ chức lực lượng.
Bảo vệ lực lượng bảo vệ trật tự an toàn tại cơ sở.
Thống kê đến nay trên cả nước có trên 17.500 ban.
Bảo vệ dân phố, gần 64.400 đội dân phòng và trên 89.000 công an xã bán chuyên trách.
Đang tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Thưa quý vị, yêu cầu về đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới ngày càng cao.
Đòi hỏi phải kiện toàn sắp xếp bố trí lực lượng, tinh gọn đầu mối.
Gắn với hoàn thiện chức năng nhiệm vụ.
Chính vì vậy, việc xây dựng một hệ thống tổ chức mới.
Thống nhất các lực lượng công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, dân phòng.
Thành một lực lượng duy nhất với các chức năng, nhiệm vụ rõ ràng.
Bảo đảm chế độ chính sách phù hợp với thực tiễn tình hình hiện nay là cần thiết.
Và ngay sau đây, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp, nguyên ủy viên.
Hội đồng Lý luận Trung ương và biên tập viên Đinh Hạnh sẽ cùng phân tích và bình luận.
Để làm rõ hơn những nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo đã nhận lời tham gia.
Về chương trình. Và thưa ông, qua nghiên cứu và theo dõi thì việc phát huy sức mạnh.
Của đông đảo lực lượng quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở thì có vai trò và ý nghĩa như thế nào ạ?
Đảng ta trong các cái văn kiện đại hội, nhất là đại hội 13 gần đây.
Thì đều đặc biệt nhấn mạnh vai trò của quần chúng nhân dân.
Nhân dân là chủ thể, là mục tiêu, là động lực của sự phát triển đất nước.
Trong sự nghiệp đổi mới. Thế thì vấn đề.
Vai trò quần chúng nhân dân tham gia vào việc đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội có một ý nghĩa rất là quan trọng.
Nó thể hiện rất rõ là chỗ đây là sự phát triển cái quyền làm chủ của nhân dân.
Nhân dân vừa tham gia vào cái việc thực hiện cái quyền của mình.
Nhân dân vừa tham gia vào việc xây dựng cái hệ thống chính trị cơ sở.
Và nhân dân cũng là người trực tiếp thực hiện các quyền dân chủ.
Kể cả dân chủ trực tiếp và dân chủ đại diện.
Trong đó có cả một cái yếu tố rất quan trọng là vấn đề tự quản.
Ở cộng đồng.
Thế thì việc phát huy vai trò quần chúng nhân dân tham gia vào việc bảo vệ an ninh trật tự xã hội đấy.
Chính là xuất phát từ việc bảo vệ chính cuộc sống của người dân.
Một cách thiết thực cả về lợi ích và quyền lực.
Hai nữa là tham gia vào việc ổn định chính trị xã hội.
Cái đó rất quan trọng vì đây là tiền đề, là điều kiện để đổi mới phát triển.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập như hiện nay.
Thứ ba nữa là để nâng cao được cái hiệu quả.
Của quan hệ giữa thực hành dân chủ với tăng cường kỷ cương pháp chế xã hội.
Như Đảng đã nêu trong cái nghị quyết Đại hội 13.
Vâng, như vậy là sức mạnh của đông đảo quần chúng tại lực lượng cơ sở.
Có vai trò và ý nghĩa rất là quan trọng.
Tuy nhiên, qua thực tiễn thì hoạt động của các lực lượng như công an xã.
Chuyên trách này, dân phòng bảo vệ dân phố.
Hay gọi chung đây là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở hiện nay vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế.
Vậy xin ông hãy có đôi điều khái quát về thực trạng này.
Và nếu như chúng ta kiện toàn tinh gọn thống nhất thành một đầu mối.
Thì theo ông điều này sẽ có ý nghĩa như thế nào về cả mặt lý luận và thực tiễn ạ?
Đây chính là một trong vấn đề cốt lõi thể hiện trong cái dự án về luật đấy.
Sắp tới là Quốc hội sẽ thảo luận thông qua và ban hành một cái luật rất quan trọng.
Là luật về lực lượng tham gia vào việc bảo vệ an ninh trật tự xã hội.
Các cái lực lượng đó.
Thế thì điều này để đánh giá đúng thực trạng.
Và vì sao thấy cái sự cần thiết ý nghĩa của luật này này.
Thì chúng ta phải bắt đầu từ một sự kiện rất quan trọng của mấy năm gần đây.
Thì chúng ta đã thực hiện việc đưa công an chính quy về các xã.
Nhưng mà đồng thời cái công an bán chuyên trách trước đây đấy vẫn tồn tại, vẫn hoạt động.
Thì trên thực tế chúng ta cũng phải nhìn nhận cách khách quan.
Là thực tiễn đưa công an chính quy về xã là một chủ trương rất đúng đắn.
Rất là sáng suốt của Đảng ta.
Và trực tiếp là của Bộ Công an.

Đảm bảo cho cái việc gắn kết giữa công an với nhân dân.
Thực hiện cho được cái tư tưởng của Bác Hồ là công an là bạn dân cơ mà.
Phải bảo vệ dân, phục vụ dân.
Bám sát cuộc sống của dân.
Hiểu rõ yêu cầu mục đích của dân.
Tâm trạng nguyện vọng của dân.
Để phục vụ dân một cách kịp thời nhất.
Thì cái vai trò công an chính quy về xã là như vậy.
Và nó góp phần đảm bảo được tăng cường cái ổn định chính trị xã hội tại cơ sở.
Ta giải quyết những cái điểm nóng.
Cả về kinh tế, cả về xã hội.
Và dần dần từng bước khôi phục được, phát huy được.
Cái niềm tin của nhân dân với chính công an của mình.
Vì thế mới càng thấy cái sự cần thiết, ý nghĩa của việc sắp tới đây.
Cần có một cái đạo luật.
Tức là tăng cường cái cơ sở pháp lý của nó.
Trong việc các lực lượng tham gia vào công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở như thế nào.
Việc đảm bảo sự đồng bộ thống nhất đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở rất là cần thiết.
Cũng như là một yêu cầu cấp bách hiện nay.
Và điều này cũng đã được Bộ Công an cụ thể hóa khi đưa vào dự án.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Vậy thì theo giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Điều này sẽ tạo ra những bước chuyển như thế nào đối với các lực lượng tại cơ sở?
Ví dụ như là về tâm lý này.
Hay là về góc độ là sẽ thu hút nhiều người hơn.
Và sẵn sàng cống hiến nhiều hơn hay không ạ?
Thế thì ở đây cái điều mà chuẩn bị của Bộ Công an về cái dự thảo này.
Nó có mấy cái điểm rất là nổi bật.
Một là xác định rõ mục đích.
Vì sao cần có cái luật này?
Để nó giải quyết vấn đề là tập trung vào một mối.
Gọi là các cái lực lượng này không phân tán, không tản mạn.
Và nó cũng giảm bớt được những cái lãng phí trong đầu tư.
Hai nữa là hiệu quả công việc.
Thứ ba nữa là vấn đề tạo ra những cái điều kiện môi trường thích hợp.
Cho việc hoạt động nhịp nhàng, đồng bộ, có hiệu quả.
Thì cái chuẩn bị này của Bộ Công an mà qua tiếp xúc văn bản này.
Tôi thấy là rất là công phu, rất là rõ ràng.
Xác định được mục đích.
Xác định được lực lượng.
Làm rõ lực lượng tham gia vào công tác bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội là những ai.
Ngoài công an chính quy xã.
Đấy là nòng nòng cốt ra.
Thì còn có lực lượng công an bán chuyên trách.
Còn có cái tổ dân phòng, rồi các cái đội trưởng, đội phó dân phòng.
Và đặc biệt nữa là trong cái dự thảo này.
Các đồng chí có trọng trách xây dựng đấy đã đi sâu được cả vào vấn đề là.
Thiết kế được cả các cái điều kiện thực hiện, tức là các cái nguồn lực.
Nhưng mà làm thế nào để tập trung vào một mối?
Để không tăng cái ngân sách đầu tư nhà nước.
Đấy như là một nguyên tắc.
Cho nên là nếu anh khắc phục được cái tính đầu tư dàn trải.
Anh tập trung đầu tư cho một mối thống nhất đồng bộ.
Thì vừa có điều kiện cải thiện điều kiện sống cho người ta làm việc người ta tốt hơn.
Nhưng đồng thời cũng tránh những cái lãng phí không cần thiết.
Đấy thì tất cả cái đó đã được tính toán rất cụ thể trong cái tờ trình của Bộ Công an.
Theo đánh giá của ông là nếu như mà luật này được thực hiện.
Thì có tạo bước chuyển tâm lý như thế nào đối với các lực lượng cơ sở không ạ?
Cái luật này khi được ban hành chính thức đấy, nó có hiệu lực để pháp lý đấy.
Thì có thể nói là nó tạo ra được một sự đồng thuận trong xã hội.
Bởi vì là bảo vệ an ninh trật tự an toàn xã hội là vì ai?
Là vì nhân dân.
Bảo vệ chế độ thực chất là bảo vệ người dân.
Thì người dân chính là đối tượng thụ hưởng cái lợi ích và quyền của cái luật này ban hành.
Thứ hai nữa, với cái luật này ban hành ra nếu như đi vào thực hiện đấy.
Mà nhất là theo nguyên tắc là đồng bộ thống nhất đấy.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Thì có thể nói là sẽ tạo điều kiện cho đội ngũ.
Cán bộ của chúng ta vừa phát huy được vai trò nòng cốt, tức là công an xã này.
Vừa phát huy được tính tham gia chủ động tích cực của đội ngũ bán chuyên nghiệp.
Và các cái lực lượng khác.
Ở đây là nhất là ở chỗ địa bàn dân cư.
Nhất là với phát huy được cái tác dụng này ở chỗ là phòng chống được tệ nạn xã hội.
Phòng chống được những cái tiêu cực xã hội.
Và giữ gìn được an ninh trật tự.
Kể cả những cái phần tử xấu nó phá hoại các cái công cuộc.
Cuộc sống bình yên của nhân dân.
Thực hiện cho được cái mục đích là công an là phục vụ nhân dân.
Công an là vì dân, là bạn của dân.
Thì bám sát cuộc sống của dân để phục vụ.
Tôi cho là cái luật này nó xuất phát từ cơ sở pháp lý.
Nó xuất phát từ yêu cầu chính trị trong việc cải cách hệ thống chính trị.
Cải cách thể chế nhà nước.
Nó xuất phát từ mục đích nhân văn.
Tức là vì con người, vì lợi ích quyền sống của nhân dân lao động.
Vâng, chúng ta không thể phủ nhận được là các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở có những đóng góp theo những cái vai trò khác nhau.
Tuy nhiên đều hướng đến một mục đích chung.
Đó là giữ gìn an ninh trật tự ngay tại cơ sở, ngay tại khu dân cư.
Vâng, xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia với chương trình.
Cùng với những ý kiến vô cùng xác đáng ạ.
Thông tin mới nhất về vụ nam sinh lớp 9 bị đâm tử vong tại Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước hiện đang tạm giữ 4 đối tượng.
Chỉ mới 16 tuổi để phục vụ điều tra.
Lê Văn Chiến, Lý Văn Bi, Hồ Nhật Hào và Phạm Khánh Hưng khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân.
Nên vào trưa ngày 19 tháng 2, bốn đối tượng đã đứng chờ nạn nhân ở cổng trường.
Trung học cơ sở Nguyễn Du vào giờ tan học.
Khi thấy nạn nhân, cả nhóm đã lao vào đánh hội đồng, trong đó một đối tượng đã rút dao ra đâm.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn, còn nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Đến chiều cùng ngày, Hồ Nhật Hào đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau một thời gian theo dõi vào tối qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt quả tang Lê Văn La.
Chú thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố đã phát hiện 3 kg ketamin.
Được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
La khai nhận làm nghề lái taxi và được một người thuê vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng.
Tùy vào số lượng chuyến hàng.
Trong chuyến hàng này, Lê Văn La liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện bắt giữ.